Tối ngày 16 tháng 10, tỉnh Ninh Bình đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm Bác Hồ về thăm Ninh Bình.
Và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng lãnh đạo cơ quan trung ương, các tỉnh thành phố trong cụm thi đua.
Đại biểu lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động.
Và đại biểu chức sắc tôn giáo.
Phát biểu ý kiến tại lễ kỷ niệm, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ.
Quân và dân Ninh Bình đã đạt được trong những năm qua.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế giai đoạn 2016-2018 bình quân đạt 8,21% một năm.
Kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực, tỷ trọng ngành công nghiệp và dịch vụ tăng.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 3,6.
Đồng chí đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân trong tỉnh phát huy truyền thống.
Tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 60 năm Bác Hồ về thăm Ninh Bình là dịp để mỗi cán bộ.
Đảng viên và nhân dân trong tỉnh ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang của quê hương.
Bù đắp thêm niềm tự hào về Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại.
Từ đó quyết tâm thực hiện nêu gương về đạo đức, trách nhiệm thực thi công vụ.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
tiến tới đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm